Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày hôm nay đã tiến hành hội đàm song phương tại thủ đô Bắc Kinh.
Hai nhà lãnh đạo cũng đã ký kết và ra tuyên bố chung về làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Phối hợp trong kỷ nguyên mới, nhân dịp kỷ niệm 75 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Phát biểu tại cuộc họp báo chung, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho hay, ông và nhà lãnh đạo Nga vừa tiến hành cuộc gặp chân thành và thân tình.
Trong đó, hai bên đã rà soát toàn diện về thành công trong việc phát triển mối quan hệ Trung Nga 75 năm qua.
Trao đổi sâu quan điểm về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm, cũng như đề ra lộ trình cho mối quan hệ và hợp tác Trung Nga trên diện rộng.
Hai nhà lãnh đạo cũng ký và ban hành tuyên bố chung về làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược toàn diện song phương.
Đồng thời chứng kiến việc ký kết một số văn kiện hợp tác liên chính phủ, liên ngành quan trọng.
Về phần mình, Tổng thống Putin cho biết, tuyên bố chung đặt ra những nhiệm vụ đầy tham vọng mới và các mục tiêu dài hạn cho sự phát triển của toàn bộ mối quan hệ giữa hai nước.
Bên cạnh đó, ông Putin bày tỏ cảm ơn Trung Quốc đã nỗ lực tìm giải pháp cho cuộc xung đột Ukraine.
Đồng thời hoan nghênh các mối quan hệ kinh tế đang phát triển với Trung Quốc.
Tổng thống Putin đang trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc trong hai ngày 16 và 17 tháng 5.
Nhằm củng cố quan hệ đối tác toàn diện và trao đổi chiến lược song phương.
Đây là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của ông Putin sau khi chính thức bắt đầu nhiệm kỳ tổng thống mới ngày 7 tháng 5 vừa qua.